Những năm gần đây, bên cạnh việc lựa chọn loại đào thế, đào cảnh Nhật Tân.
Nhiều người dân cũng rất ưa chuộng những cành đào rừng hoang dã mang vẻ đẹp tự nhiên của núi rừng Tây Bắc.
Và mặc dù mới chuyển xuống Hà Nội chưa lâu, nhưng đào rừng Tây Bắc đã được rất nhiều người săn đón.
Phục vụ cho nhu cầu chơi hoa trong những ngày đón Tết cổ truyền.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Còn khoảng một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Dọc những tuyến phố như Nhật Tân, Quảng Bá, Lạc Long Quân, hoa đào đã được bày bán rất nhiều.
Bên cạnh đào thế, đào Nhật Tân, những cành đào rừng cũng được bày bán khắp nơi.
Đào rừng hoa ít hơn, cành khẳng khiu hơn nhưng lại to và mang vẻ đẹp rất riêng của vùng rừng núi.
Khiến cho rất nhiều người vô cùng thích thú.
Năm nào tôi cũng lên đây chọn một cành là rừng.
Thích cái đào rừng thì gốc nó nhìn nó đẹp hơn.
Và hoa bao giờ hoa nó cũng căng hơn là nhà.
Bọn tôi là chúng tôi phải lên tận trên bản, trên dân tộc, vùng cao, trên vùng núi.
Tìm từng nhà một, lên rừng lên đồi, đấy rồi thuê công chặt vác, vận chuyển ra ngoài đường.
Những người bán đào rừng phải vô cùng vất vả lên những vùng núi cao.
Mới có thể kiếm được những gốc đào rừng to.
Sau đó phải vận chuyển xuống hết sức khó khăn.
Do vậy, đào rừng thường có giá đắt hơn so với mặt bằng chung của các loại đào thế, đào Nhật Tân.
Bởi vì sự phát triển của đào rừng hoàn toàn thuận theo tự nhiên.
Vậy nên năm nay thời tiết khắc nghiệt khiến cho nhiều cành đào hoa đã nở bung.
Đào năm nay thì là năm nay nó ít đào phai hơn.
Năm nay là tập trung là chủ yếu có đào muộn tiết dê vì là nó nhuận một tháng.
Lượng khách mua đào thực ra năm nay là nó cũng giảm bớt so với mọi năm.
Tại vì bây giờ nó cũng bão hòa từ khắp tất cả các vùng miền nó chuyển về đây.
Đào rừng năm nay thì có vẻ là ít hơn những năm trước.
Nó không được còn nhiều như những năm trước nữa.
Thế nhưng là nó có một cái hay là nó lại có những cái loại đào như màu của nó là có cái màu tiết dê.
Mà những cái năm trước thì tôi mua thì không có.
Nó chỉ có cái màu đào phai thôi.
Mặc dù năm nay đào rừng nở sớm.
Nhưng nhìn chung, đào rừng vẫn rất thu hút những người chơi hoa.
Không chỉ bởi vẻ đẹp hoang sơ mà còn vì sự đa dạng màu sắc, chủng loại của nó.